lạng lách đánh võng rú còi rất là nhiều còn đi bằng một bánh thôi

Trúng vào cổ của anh Cầu gây thương tích. Nạn nhân được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong do mất máu. Sau khi gây án.
Án, Nam rời khỏi hiện trường và vứt bỏ con dao xuống đoạn.
liên lụy rất nhiều rất là nguy hiểm

Qua xác minh, hầu hết đối tượng vi phạm đều ở địa bàn giáp danh thành phố và đều là thanh thiếu niên.
Có trường hợp chưa đủ 16 tuổi đang ngồi trên ghế nhà trường.
Đua đòi, thích thể hiện và chưa nhận thức đầy đủ về pháp luật là những nguyên nhân chính dẫn đến các hành vi trên.
Chúng tôi tập trung tăng cường lực lượng hóa trang, kết hợp biện pháp hóa trang cũng như và công khai.
Cũng như là sử dụng tối đa các phương tiện kỹ thuật để mà ghi lại những cái hình ảnh vi phạm của các cái trường hợp vi phạm để làm cái căn cứ để xử lý.
Đối với các thanh thiếu niên mà không đủ 16 tuổi thì chúng tôi mời phụ huynh của các em lên ký cam kết.
Đồng thời cũng xử lý nghiêm đối với các phụ huynh mà giao xe cho các em khi các em chưa đủ điều kiện.
Để xử lý triệt để tình trạng trên, ngoài nỗ lực của ngành chức năng, nhà trường và các bậc phụ huynh.
Cũng cần lưu tâm trong vấn đề giáo dục và quản.
Học sinh, con em mình, bởi ngoài việc bị xử lý hành chính thì quan trọng hơn chính là tính mạng và sự an toàn của chính các em và cả những người xung quanh.
Tại thành phố Đà Nẵng, một vụ cháy lớn cũng đã xảy ra ở kho chứa hàng gia dụng của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Ánh Gia Phú.
Nằm ở số 57 Trần Cừ, phường Hòa Khê, quận Thanh Khê.
Khi phát hiện ngọn lửa, nhân viên công ty ở gần đó lao đến mở cửa tìm cách chữa cháy nhưng bất thành.
Một số nhân viên kịp đưa hai ô tô và hai xe máy vừa bị cháy xém ra ngoài.
Lúc này, sức nóng ngọn lửa quá lớn khiến ba ô tô còn lại không thể di chuyển ra ngoài.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy Đà Nẵng đã điều 6 xe chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường chữa cháy.
Sau hơn 30 phút, đám cháy được dập tắt.
Tuy nhiên hai xe tải vẫn còn hàng trên xe bị thiêu dụi cùng với hàng hóa.
Nhiều đồ gia dụng trong kho bị cháy đen, nguyên nhân cháy đang được làm rõ.
Chiều ngày hôm nay, hàng loạt tuyến đường ở quận 1, quận 2, quận Bình Thạnh, quận 12, quận Bình Chánh đã chìm sâu trong biển nước do triều cường dâng cao vượt trên mức báo động 3 đạt.
1,66 m. Tại nhiều điểm, nước ngập quá nửa bánh xe máy khiến cho nhiều xe chết máy, giao thông ùn ứ. Cảnh báo tình trạng ngập úng ở thành phố Hồ Chí Minh sẽ còn tái diễn, thậm chí là mức độ ngập sâu hơn khi dự báo triều cường đạt đỉnh trong 2 ngày 29 và 30 tháng 9.
Theo dự báo, đỉnh chiều tại trạm Phú An là.
m 69 và trạm Nhà Bè là 1 m 70, vượt báo động 3 từ 19 đến 20.
Cm. Ngoài thành phố Hồ Chí Minh, cảnh báo một loạt các tỉnh thành ở miền Tây như An Giang, Vĩnh Long, Hậu Giang, Bạc Liêu, Sóc Trăng, Bến Tre và Cần Thơ cũng đề phòng ngập úng do lũ đầu nguồn về kết hợp với triều cường dồn sâu vào cửa sông.
Theo ghi nhận của Trung tâm Y tế thành phố Quảng Ngãi, hiện toàn thành phố có 350 ca mắc bệnh sốt xuất huyết với 50 ổ dịch.
Bệnh sốt xuất huyết năm nay tại Quảng Ngãi diễn biến phức tạp, không chỉ xảy ra đối với trẻ em mà ngay cả người lớn.
Trước nguy cơ bùng phát bệnh và diễn biến phức tạp của dịch bệnh sốt xuất huyết trên địa bàn, Trung tâm Y tế thành phố Quảng Ngãi và các đơn vị xã phường triển khai tích cực biện pháp phòng chống bệnh, kiểm soát sự gia tăng số ca mắc mới. Ngoài yếu tố thời tiết, nguyên nhân khiến dịch bệnh tăng cao do người dân một số nơi chưa chủ động trong công tác phòng bệnh, đặc biệt.
theo ghi nhận của trung tâm y tế tp quảng ngãi hiện toàn thành phố có ba trăm năm mươi ca mắc bệnh suốt huyết với năm mươi ổ dịch
Vào ngày 30 tháng 9 năm 2019.